Tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự lễ kỷ niệm.
Cùng dự còn có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nhìn lại sau 20 năm tái lập, ngày 1 tháng 1 năm 1997, ngày 1 tháng 1 năm 2017, từ một tỉnh thuần nông.
Hải Dương đã có sự phát triển toàn diện trên các lĩnh vực.
Một điểm rất đáng chú ý đó là kể từ năm 2017 tới đây, Hải Dương sẽ là một trong 16 tỉnh thành cơ bản tự cân đối thu chi và dần có đóng góp với ngân sách trung ương.
Trong thời kỳ 1997-2016, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân của tỉnh Hải Dương đạt 9,3% một năm, tăng cao hơn bình quân chung của cả nước.
Năm 2016, quy mô kinh tế lớn gấp 17,2 lần.
Năm 1997, số lượng học sinh giỏi quốc gia của Hải Dương đứng thứ 6, chất lượng giáo dục đại trà đứng thứ hai toàn quốc.
Hiện tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế của tỉnh là 81%, đạt 8,2 bác sĩ và 32,5 giường bệnh trên một vạn dân.
Con số tương ứng năm 1997 là 3,2 bác sĩ và 20,5 giường bệnh.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất cho Đảng bộ, quân và dân tỉnh Hải Dương.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội đề nghị tỉnh Hải Dương cần tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh. Trong thời gian tới, Hải Dương cần phải có những giải pháp quyết liệt để nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, đạt mức bình quân chung của cả vùng, từng bước cơ cấu lại nền kinh tế theo hướng phát triển các lĩnh vực có giá trị gia tăng cao, gắn với bảo đảm môi trường và.
Phát triển bền vững, chuyển từ tăng trưởng chủ yếu theo chiều rộng sang tăng trưởng theo chiều sâu và kết hợp với chiều rộng.
Đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế, hướng mạnh vào chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp, nông thôn gắn với xây dựng nông thôn mới.
Sử dụng có hiệu quả lực lượng lao động ở nông thôn với các ngành nghề đa dạng mang lại giá trị kinh tế cao.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý tỉnh Hải Dương cần tăng cường liên kết vùng, phát huy lợi thế nhằm tối ưu hóa nguồn lực trong phát triển.
Tham gia sâu hơn vào chuỗi sản xuất, chuỗi giá trị, phát triển các ngành dịch vụ theo hướng đa dạng hóa, mở ra các loại hình dịch vụ mới.